Hà Nội sau 2 ngày giảm nhẹ, bật tăng lại gần 31.900 ca COVID-19 mới.
Sở Y tế Hà Nội tối 11 tháng 3 thông báo ghi nhận thêm 31.899 ca COVID-19 mới, tăng 1.800 ca so với hôm qua.
Trong 31.899 ca COVID-19 mới, có 11.791 ca cộng đồng.
Như vậy, sau 2 ngày giảm nhẹ, số ca dương tính mới ở Hà Nội đã tăng trở lại, dù chưa bằng kỷ lục 32.650 ca vừa thiết lập hôm ngày 8 tháng 3.
Bệnh nhân phân bố tại 541 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hoàng Mai 2.111, Hà Đông 1.984, Sóc Sơn 1.972, Long Biên 1.896, Thanh Trì 1.
Cũng theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội.
Tính đến ngày 10 tháng 3, thành phố có gần 621.500 ca dương tính đang điều trị theo dõi, giảm hơn 24.000 ca so với ngày 9 tháng 3.
Trong đó có hơn 616.500 người theo dõi cách ly tại nhà, chiếm 99%, hơn 580 người cách ly tại cơ sở thu dung điều trị của thành phố và của các quận huyện thị xã, giảm 20 ca.
Có 4.375 người điều trị tại các bệnh viện tầng 2, 3 của thành phố, giảm gần 280 ca.
360 ca điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 và Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Như vậy, số ca phải nhập viện ở Hà Nội chỉ chiếm 0,76% tổng số ca dương tính đang điều trị, theo dõi trên toàn thành phố.
Sở Y tế Hà Nội cho biết đã giải trình tự gen virus SARS-CoV-2 của 109 mẫu bệnh phẩm, ghi nhận 80% nhiễm biến thể Omicron, tương ứng 93 mẫu, trong đó có 86 ca nhiễm biến chủng phụ BA.2.
Cơ quan này dự báo trong thời gian tiếp theo, số mắc covid mười.
Trên địa bàn thủ đô sẽ tiếp tục tăng do khả năng lây nhiễm cao của biến thể Omicron.
Theo Giám đốc Sở Y tế Trần Thị Nhị Hà, biến thể phụ BA.2 chiếm ưu thế trong các ca dương tính SARS-CoV-2 tại Hà Nội với tốc độ lây lan nhanh.
Tuy nhiên, bệnh nhân ở tầng 2, tầng 3 có chiều hướng giảm.
Những ngày qua, tỷ lệ bệnh nhân COVID-19 ở Hà Nội phải nhập viện chỉ chiếm 1 đến 1,5%.
Lãnh đạo Sở Y tế khẳng định Hà Nội đã chủ động kiểm soát được dịch bệnh ở ngưỡng an toàn.
Song ngành y tế vẫn tiếp tục giải trình tự gen để có các giải pháp ứng phó phù hợp với tình hình chung.
Kể từ khi xuất hiện, Omicron đã sinh ra 4 biến thể dòng phụ gồm BA.1, BA.2, BA.1.1.529 và BA.3.
Tất cả chúng đều có sự tương đồng về mặt di truyền, nhưng mỗi loại đều có các đột biến có thể thay đổi cách chúng hoạt động.
Phiên bản BA.1 của biến thể Omicron dễ theo dõi hơn các biến thể trước đó.
Vì nó bị thiếu một trong ba gen mục tiêu được sử dụng.
Trong xét nghiệm PCR thông thường. Tuy nhiên, BA.2 hay còn được gọi là chủng tàng hình, không giống BA.1.
Vì vậy nó khó bị phát hiện hơn và các nhà khoa học phải theo dõi như cách họ theo dõi các chủng trước đó.
Dựa vào số lượng gen virus được gửi lên các cơ sở dữ liệu về bệnh truyền nhiễm.
Ngoài việc khó phát hiện hơn BA.1, BA.2 được cho có thể dễ lây lan hơn chủng họ hàng.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 sáng ngày 5 tháng 3, Bộ Y tế cho hay.
Số ca mắc COVID-19 liên tục tăng nhanh, biến thể Omicron có xu hướng gia tăng lây nhiễm nhanh và đang dần thay thế chủng Delta.
Lãnh đạo Bộ Y tế cho biết biến thể phụ BA.2 có khả năng lây lan nhanh hơn 1,5 lần biến thể gốc BA.1.
Và có khả năng tránh tác động miễn dịch của các loại vaccine hiện tại hơn biến thể gốc BA.1 khoảng 30%.
Nghiên cứu mới của các nhà khoa học Nhật Bản cho thấy BA.2 có thể tự sao chép trong tế bào nhanh hơn BA.1.
Nó cũng trội hơn trong việc làm cho các tế bào dính lại với nhau.
Điều này cho phép virus tạo ra các khối tế bào lớn hơn, được gọi là hợp bào, so với BA.1.
Điều đáng lo ngại vì những khối này sau đó trở thành nhà máy để tạo ra nhiều bản sao của virus hơn.
Delta có khả năng tạo ra hợp bào khá hiệu quả và các chuyên gia cho rằng đó là một lý do khiến nó tàn phá phổi nghiêm trọng như vậy.
Khi các nhà nghiên cứu cho chuột nhiễm BA.2 và BA.1, những con bị nhiễm BA.2 ốm nặng hơn và có chức năng phổi kém hơn.
Trong các mẫu mô phổi của chuột nhiễm BA.2 bị tổn thương nhiều hơn phổi của chuột bị nhiễm BA.1.
BA.2 hiện đang lây lan nhanh ở châu Âu và châu Á và có nguy cơ lấn lướt bản gốc để trở thành biến thể áp đảo toàn cầu.
Tiến sĩ Dorit Nitjan từ Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo rằng BA.2 sẽ trở thành chủng áp đảo kế tiếp trên thế giới trong bối cảnh nó đã chiếm ưu thế tại Đan Mạch và Anh trong thời gian qua.
Tuy nhiên, Đan Mạch hiện chưa ghi nhận tỷ lệ mắc bệnh nặng gia tăng do BA.2.
Mặc dù vậy, với khả năng lây lan dễ hơn, BA.2 vẫn rất nguy hiểm vì nó vẫn có thể gây quá tải cho hệ thống y tế.
Như vậy là trước mối đe dọa toàn cầu từ BA.2, giới chuyên gia khuyến cáo vaccine vẫn là vũ khí hiệu quả nhất để ngăn chặn rủi ro bệnh nặng và tử vong.
Một nghiên cứu gần đây chỉ ra hiệu quả của mũi tăng cường trước biến thể Omicron.
Kết luận hội nghị thường trực, Thành ủy Hà Nội cho ý kiến về công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Bí thư Thành ủy Đinh Tiến Dũng cho biết.
Khi thực hiện nghị quyết số 128 của chính phủ và mở cửa hầu hết tất cả các dịch vụ trong bối cảnh mùa du lịch lễ hội.
Số ca F0 tăng lên là tất yếu, nhưng mục tiêu cốt lõi của công tác phòng chống dịch vẫn được đảm bảo.
Ông Dũng nhấn mạnh phải phát huy sức mạnh lòng dân, tổ chức thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch bệnh từ thôn, tổ dân phố, với nòng cốt là các tổ COVID-19 cộng đồng.
Ông Dũng cũng lưu ý các đơn vị phải chuẩn bị sẵn sàng để khi được phân bổ vaccine là có thể tiêm ngay cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Ông Đinh Tiến Dũng nói.
Trước đây khi chưa được tiêm phủ vaccine, trong hoàn cảnh phải cách ly, phong tỏa rất vất vả.
Nhưng nhờ tinh thần đoàn kết, cộng đồng trách nhiệm, chúng ta đã vượt qua.
Nay trong điều kiện thích ứng an toàn, thuận lợi hơn, nhờ độ bao phủ rộng về vaccine và hệ thống y tế đã được củng cố.
Chúng ta phải kiểm soát tốt dịch bệnh, hạn chế bệnh nhân chuyển tầng tăng nặng.
Người đứng đầu Đảng bộ thành phố Hà Nội đề nghị cấp ủy chính quyền tập trung lãnh đạo chỉ đạo thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Từng phường xã thị trấn trên cơ sở đánh giá tỷ lệ ca f, dự báo số ca mắc trong thời gian tới.
Để tổ chức lực lượng nòng cốt là thôn, tổ dân phố, tổ covid cộng đồng.
Huy động sự tham gia của các tình nguyện viên, đảm bảo đáp ứng đủ nhu cầu quản lý, hỗ trợ người dân theo địa bàn quản lý.
Bí thư Thành ủy giao Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo đánh giá, nhận định tình hình diễn biến dịch bệnh trên địa bàn.
Và có phương án ứng phó kịp thời tương ứng, ra soát, chuẩn bị nâng cấp hệ thống điều trị ở tầng cao.
Để không bị động nếu tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp hơn và kéo dài.
Ông Đinh Tiến Dũng yêu cầu Ban Cán sự Đảng UBND thành phố chỉ đạo chuẩn bị sẵn sàng phương án tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Đẩy mạnh tuyên truyền vận động, tạo sự thống nhất giữa nhà trường và gia đình.
Để khi được phân bổ vaccine là có thể triển khai tổ chức tiêm ngay, đảm bảo an toàn cho trẻ khi quay lại trường học.
Như vậy hiện tại các mục tiêu như tiêm vaccine cho trẻ, nâng cấp hệ thống điều trị ở tầng cao.
Cần phải đáp ứng ngay trước tình hình diễn biến phức tạp hơn và kéo dài.
Vâng thưa quý vị, theo Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng, Thường trực Thành ủy Thủ đô đã chỉ đạo chuẩn bị sẵn sàng phương án.
Để khi được phân bổ vaccine là tiêm được cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi, đảm bảo an toàn cho học sinh khi trở lại trường học.
Mới đây, Thường trực Thành ủy Hà Nội làm việc với Ban Cán sự Đảng Bộ Giáo dục và Đào tạo về lộ trình cho học sinh trở lại học trực tiếp tại trường.
Và tình hình công tác giáo dục và đào tạo của thành phố Hà Nội năm 2022 và những năm tiếp theo.
Tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng cho biết, thành phố đã chỉ đạo Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Ủy ban nhân dân các quận huyện, thị xã.
Cho học sinh một số cấp học trở lại trường học trực tiếp.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố, hiện nay học sinh một số khối lớp thuộc 30 quận huyện thị xã đã chuyển sang hình thức học trực tuyến.
Tính đến ngày 6 tháng 3, cấp tiểu học và khối lớp 6, cấp trung học cơ sở tiếp tục dạy và học trực tuyến. Tỷ lệ học sinh tham gia học tập đạt 97,3.
Cấp trung học cơ sở từ lớp 7 đến lớp 9, số học sinh đến trường học trực tiếp chiếm 46,07% và còn lại 53,93% học sinh.
Trực tuyến. Cấp trung học phổ thông, học sinh đến trường học trực tiếp chiếm 58,45% và còn lại 41,55% học sinh học trực tuyến.
Phát biểu tại cuộc làm việc, Bí thư Thành ủy Đinh Tiến Dũng cho biết, Hà Nội luôn dành sự quan tâm đặc biệt thường xuyên đối với lĩnh vực giáo dục và đào tạo.
Và coi phát triển giáo dục và đào tạo, đưa học sinh trở lại trường học là nhiệm vụ của cả hệ thống chính trị.
Thành phố đã xác định giáo dục đào tạo là một trong ba lĩnh vực ưu tiên đầu tư trong giai đoạn 2021-2025, bên cạnh y tế và văn hóa.
Để đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, Thường trực Thành ủy đã chỉ đạo chuẩn bị sẵn sàng phương án để khi được phân bổ vaccine là tiêm được cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi, đảm bảo an toàn cho học sinh khi trở lại trường học.
Thành phố thực hiện nghiêm tinh thần thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 và với tinh thần tạm dừng đến trường, không dừng việc học.
Hà Nội thực hiện tiêm phòng vaccine cho học sinh từ 12 đến 17 tuổi tại các cơ sở giáo dục.
Số lượng mũi 1 đã tiêm đạt 99,08% và số lượng mũi 2 đã tiêm đạt 99,9%.